Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon bày tỏ hy vọng Tổng thống đắc cử Mỹ Donald Trump sẽ ủng hộ việc thực thi Hiệp định Paris về chống biến đổi khí hậu.
Và từ bỏ kế hoạch rút khỏi thỏa thuận này, điều mà ông Trump từng tuyên bố trong chiến dịch tranh cử.
Phát biểu với báo giới trước thềm phiên họp cấp cao của hội nghị lần thứ 22 các bên tham gia Công ước khung của Liên Hợp Quốc về biến đổi khí hậu COP22.
Tại thành phố Marrakech của Maroc, Tổng thư ký Ban Ki-moon bày tỏ lạc quan rằng ông Trump sẽ lắng nghe.
Và thấu hiểu mức độ nghiêm trọng và tính cấp bách trong việc giải quyết vấn đề biến đổi khí hậu.
Ông tin tưởng trên cương vị là Tổng thống Mỹ.
Vị doanh nhân 70 tuổi này sẽ từ bỏ kế hoạch rút khỏi Hiệp định Paris như đã tuyên bố trong chiến dịch tranh cử.
Và sẽ có quyết định sáng suốt và đúng đắn.
Chúng ta cần thay đổi điều mà chúng ta đang làm đối với trái đất nhằm hướng tới sự bền vững về môi trường cho những thế hệ sau.
Tôi hy vọng sẽ có một cuộc gặp riêng với ông Donald Trump và thảo luận về những vấn đề quan tâm chung, trong đó bao gồm cả biến đổi khí hậu.
Bên cạnh đó, ông Ban Ki-moon cũng cho hay với kinh nghiệm trên thương trường, Tổng thống đắc cử Trump sẽ nhận thấy rằng các doanh nghiệp hiện nay.
Đã nhận thức rõ thực trạng và nỗ lực sử dụng các nhiên liệu xanh thay vì nhiên liệu hóa thạch.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc cũng nhấn mạnh mọi quốc gia đều không thể miễn trừ trước các tác động của tình trạng biến đổi khí hậu.